Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên đã chủ trì phối hợp cùng đơn vị chức năng.
Vừa truy bắt thành công một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 23 năm lẩn trốn.
Đối tượng là Vàng A Phừ, sinh năm 1962, quê quán Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo lệnh truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu cũ, nay là tỉnh Điện Biên.
Công an tỉnh Điện Biên đã chủ trì phối hợp cùng các đơn vị công an huyện Nậm Pồ, công an xã Nacosa, huyện Nậm Pồ.
Và đồn biên phòng Nacosa tiến hành truy bắt thành công Vàng A Phừ khi đối tượng đang lẩn trốn trong khu vực bìa rừng giáp biên giới Việt Lào.